Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, dùng dây xích trói người thân dẫn đến chết người.
Hai đối tượng Luyện Văn Đổi và Nguyễn Công Bảnh cùng chú xã An Trường, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Vừa bị công an tỉnh Trà Vinh tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Được biết, ông Luyện Văn Danh là anh ruột của Đổi đi nhậu về quậy phá và đập đồ đạc trong nhà.
Đổi về nhà cùng với Bảnh là cháu ruột kéo ông Danh từ trong nhà ra trước cửa và dùng dây xích để trói vào cổ ông Danh.
Một lúc sau thì phát hiện ông Danh đã tử vong.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đổi còn khai nhận cũng thường hay dùng xích để trói ông Danh khi ông này nhậu về quậy phá.
Thấy nhiều người buôn bán xe.
Không rõ nguồn gốc trên mạng.
Sáu đối tượng đã mua súng còng số 8 để giả danh cảnh sát hình sự.
Và gây ra hơn 20 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An.
Hiện các đối tượng đã bị công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Các đối tượng gồm Trịnh Minh Vương là đối tượng cầm đầu.
Mai Thế Công, Đoàn Gia Hải Thiên, Trương Kim Phát, Trần Ngọc Tuyến, Trần Quang Khang đều trú tp Hồ Chí Minh.
Công an thu giữ 14 xe mô tô, một súng bắn đạn cao su.
Viên đạn đầu cao su.
Một giấy chứng nhận công an nhân dân giả.
Một bảng tên công an nhân dân giả.
Ba bộ đàm, 5 roi điện, một dùi cui kim loại.
Ba còng số 8, một bình xịt hơi cay.
Theo cơ quan điều tra, các đối tượng này tìm kiếm những người có nhu cầu bán xe không rõ nguồn gốc trên mạng xã hội.
Và hẹn gặp để xem xe.
Khi đang xem thì nhóm đối tượng dùng còng số 8 khống chế nạn nhân và xuất trình thẻ.
Tự xưng là lực lượng cảnh sát hình sự đang thi hành nhiệm vụ.
Do biết đây là các xe máy không rõ nguồn gốc.
Nên chúng đe dọa gây áp lực yêu cầu nạn nhân đem xe về trụ sở công an để làm việc.
Làm nạn nhân hoảng sợ và xin được tha.
Sau khi chiếm đoạt được xe mô tô và tiền.
Chúng chở nạn nhân đến khu vực vắng người bỏ lại rồi tẩu thoát.
Công an tp hcm kêu gọi người dân là nạn nhân trong các vụ cướp.
Liên hệ đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm, phòng cảnh sát hình sự.
Địa chỉ số 96 Võ Văn Kiệt, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1.
số điện thoại hai mươi tám ba nghìn tám trăm hai mươi một bảy nghìn tám mươi
Để cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra.
Đến nhà hàng xóm chơi được người quen đưa xe nhờ đi mua đồ ăn về nhậu.
Lê Thành Thọ, chú tại thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Đã lấy xe đi mất.
Công an thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đang tạm giam Lê Thành Thọ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi Thọ đến nhà bà.
Hà Kim Ngọc ở gần nhà chơi thì được ông Nguyễn Văn Trường đưa xe Novo nhờ đi mua đồ về nhậu.
Thọ đã lấy xe máy chạy qua tỉnh An Giang tìm cách tiêu thụ nhưng không được.
Đến ngày 4 tháng 11 năm 2019.
Thọ chạy xe máy đến thành phố Hà Tiên vào tiệm rửa xe.
Tại đây Thọ đã để lại chiếc xe Lenovo.
Rồi mượn xe máy Sirius.
Ở trong tiệm nói là đi đón vợ và chạy đến thị trấn Kiên Lương để bán xe.
Thì gặp ông Thạch Minh Cho.
Do nợ tiền của ông Cho nên Thọ đưa xe máy Sirius.
Để ông Cho giữ rồi hỏi mượn xe máy của ông Cho.
Để đi lấy tiền quay lại trả nợ cho ông Cho.
Tin lời, ông Cho đã giao xe cho Thọ.
Đối tượng đã chạy đến khu vực xã Bình An, huyện Kiên Lương bán với giá 4 triệu đồng.
Sau khi tiêu hết tiền, Thọ đến cơ quan công an đầu thú.
Được biết Thọ là đối tượng đã có 4 tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và một tiền án về tội trộm cắp tài sản vừa mới ra tù.
Một khối lượng lớn hàng hóa do nước ngoài sản xuất.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Hòa Xuân Nam, huyện Đông Hòa.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Và Cục Quản lý Thị trường Phú Yên.
Tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô tải do tài xế Lê Hữu Thi.
chú thành phố Đà Nẵng điều khiển lưu hành hướng Bắc Nam.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe.
Chở một khối lượng hàng hóa do nước ngoài sản xuất gồm 1.150 chai dầu hít.
Trăm linh kg nho khô, bánh kẹo các loại, hơn 300 đôi giày dép.
Viên pin các loại cùng nhiều quần áo hàng hóa khác không có hóa đơn chứng tử.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ số hàng hóa nói trên để xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, như trong bản tin trước chúng tôi đã đưa tin.
Tại địa bàn huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Một chuyên án buôn bán vận chuyển pháo nổ với số lượng lớn.
Vừa bị lực lượng công an đấu tranh triệt phá thành công.
Thu giữ số lượng pháo các loại lên đến gần.
Gần 1 tấn pháo nổ vừa bị lực lượng công an huyện Vĩnh Tường đấu tranh bắt giữ.
Thủ đoạn mua bán, vận chuyển và cất dấu pháo nổ của đối tượng rất tinh vi.
Đối tượng Ngô Thị Biên, trú tại thôn mới, xã Tân Tiến, huyện Vĩnh Tường.
Là đối tượng chủ mưu trong vụ án này.
Biên đã mua gom pháo trong thời gian dài và đem về vườn nhà.
Vùi sâu dưới lớp cát dày để cất giấu.
Số lượng pháo lớn này là đối tượng mua gom.
Từ trong năm, từ giữa năm.
Mua về thì đối tượng còn đầu tư rất nhiều cát.
Hàng mét dày, độ dày hàng mét cát ở trong vườn.
Sau đó thì đối tượng đã chôn giấu pháo và lấp cát lên.
Đối tượng này thì là đối tượng có tiền án về tội buôn bán hàng cấm rồi.
Từ năm 2012 thì đã bắt xử lý.
Và đối tượng này thì có các thủ đoạn để qua mặt.
Mua hàng về thì che giấu rất tinh vi.
Và toàn một đêm hôm mà chúng tôi cũng phải theo đuổi.
Nắm được cái quy luật, rõ được quy luật hoạt động.
Và khi mà phát hiện có động cái thì.
Đối tượng sẵn sàng là có thể là bỏ vật chứng ngay.
Nên chúng tôi là tính toán rất là cẩn thận, tỉ mỉ.
Thì mới thành công.
Theo cơ quan công an, do lợi nhuận từ buôn bán pháo là rất lớn.
Nên tình trạng buôn bán, vận chuyển pháo vẫn diễn biến phức tạp.
Và bọn chúng hoạt động quanh năm.
Chứ không chỉ vào dịp cuối năm như trước đây.
Nhận định được tình hình này.
Các đơn vị công an trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Đặc biệt tại các địa bàn trọng điểm.
Đã chủ động lên phương án đấu tranh.
Ra soát, nắm tình hình ngay từ rất sớm.

Vận hành của cái đường đi của pháo đến địa bàn và phát tán ra người dân và tổ chức thành công cái việc này.
Tôi cho rằng là cái kết quả đó.
Tạo cái niềm tin cho người dân.
Đặc biệt là các cơ quan chính quyền cơ sở.
Để cùng với cơ quan công an.
Đấu tranh chống các hoạt động buôn bán, tàng trữ, sử dụng pháo.
Như vậy, ngay từ trước khi bước vào đợt cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chủ động.
Các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các đối tượng có hành vi mua bán.
Vận chuyển, tàng trữ và đốt pháo nổ.
Chỉ tính trong gần một tháng vừa qua.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã đấu tranh.
Thu giữ gần 2 tấn pháo nổ các loại.
Như vậy cho đến giờ phút này.
Mặc dù chưa vào đợt cao điểm.
Nhưng công an Vĩnh Phúc đã chủ động tham mưu với ủy ban.
Nhân dân tỉnh để có cái kế hoạch chuyên đề.
Cũng như thể là thành lập cái đoàn kiểm tra liên ngành.
Đồng thời là trong lực lượng.
Triển khai đồng.
Bộ đến các đơn vị.
Và đã đạt được những kết quả rất tích cực.
Và trong thời gian tới.
Nhiệm vụ thì có lẽ là hết sức nặng nề.
Chúng tôi tiếp tục phối hợp với các ban ngành.
Và đặc biệt là đối với các lực lượng.
Công an của các đơn vị địa phương.
Để làm sao vừa thu hồi vũ khí vật liệu nổ.
Nhưng vừa để chống cái tệ buôn bán.
Pháo lậu trong cái thời gian cuối năm 2000.
Phục vụ cho cái Tết an lành.
Canh Tý của nhân dân trên địa bàn.
Được yên ổn.
Không bao giờ đốt.
Nhằm tăng cường công tác phòng ngừa.
Và tạo sức răn đe.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang khẩn trương.
Củng cố hồ sơ và phối hợp với các ban ngành.
Chức năng để sớm đưa ra xử điểm.
Các vụ án liên quan đến hoạt động mua bán.
Vận chuyển, tàng trữ pháo nổ.
Ngay trước dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Hiện nay có nhiều mô hình cho vay online.
Cho vay trực tuyến đang hoạt động tại Việt Nam.
Đối với các mô hình này hiện chưa có.
Các quy định pháp luật về phân loại rõ ràng.
Cụ thể. Do vậy, việc giao dịch.
Với các mô hình này có thể tiềm ẩn nguy cơ.
Và rủi ro cho người tiêu dùng.
Đặc biệt trong trường hợp giao dịch với các đơn vị trá hình.
Tín dụng đen núp bóng.
Từ thực tế đó, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Đã đưa ra khuyến cáo.
Người tiêu dùng cần thận trọng, cân nhắc kỹ.
Về việc sử dụng dịch vụ này.
Trong trường hợp quyết định sử dụng.
Người tiêu dùng cần lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ.
Có thể hiện đầy đủ thông tin.
Ngoài ra, website và ứng dụng.
Phải thể hiện rõ các thông tin, tài liệu.
Liên quan đến giao dịch.
Các giao diện website hoặc ứng dụng.
Không hiển thị đầy đủ các thông tin nêu trên.
Có dấu hiệu là đơn vị kinh doanh không rõ ràng.
Tiềm ẩn nguy cơ xâm phạm quyền lợi.
Của người tiêu dùng.
Ngoài ra, người tiêu dùng cần đọc kỹ.
Điều khoản hợp đồng trước khi ký.
Đặc trưng của các dịch vụ cho vay trực tuyến.
Là lãi suất cho vay.
Và các mức phí kèm theo thường rất cao.
Do vậy, để tránh các phát sinh.
Nằm ngoài dự kiến.
Người tiêu dùng cần biết rõ các mức lãi suất.
Các mức phí và các chi phí có thể phát sinh.
Trong những trường hợp cụ thể.
Trả nợ trước hạn, chậm trả.
Gia hạn thời gian vay, phí tư vấn dịch vụ.
Trong quá trình tìm hiểu các thông tin nêu trên.
Người tiêu dùng cần đảm bảo việc lưu giữ thông tin.
Để có cơ sở đối chiếu.
Khi phát sinh tranh chấp.
Sau khi ký hợp đồng, nếu đơn vị cho vay.
Không gửi hợp đồng hoặc không có thông tin.
Hướng dẫn người tiêu dùng cách thức tải về.
Tham khảo hợp đồng đã ký.
Thì người tiêu dùng cần ngay lập tức liên hệ.
Và yêu cầu đơn vị cho vay.
Cung cấp bản sao hợp đồng đã ký.
Trong trường hợp có tranh chấp phát sinh.
Người tiêu dùng cần phản ánh.
Khiếu nại trực tiếp tới đơn vị cho vay.
Người tiêu dùng cần lưu ý.
Việc phản ánh khiếu nại phải được thực hiện.
Qua các phương thức có thể lưu lại bằng chứng.
Như gửi email, gửi thư có xác nhận báo phát.
Người tiêu dùng cần tránh sử dụng.
Hình thức gọi điện thoại để phản ánh.
Khiếu nại do hình thức này.
Không đảm bảo được sự cam kết của đơn vị cho vay.
Trong quá trình giải quyết tranh chấp phát sinh.
Có ít nhất 5 người bị thương.
Phải nhập viện cấp cứu.
Khi một chiếc xe tải cẩu đâm vào xe khách 29 chỗ.
Tại giao lộ đường Võ Trần Trí.
Cầu Kinh, quận Bình Tân, tp Hcm.
Sáng ngày 6 tháng 12.
Xe khách 29 chỗ mang biển kiểm soát.
Lưu thông trên đường Võ Trần Trí.
Quốc lộ 1A về đường Trần Đại Nghĩa.
Khi đến giao lộ đường Võ Trần Trí.
Cầu Kinh, quận Bình Tân, tp hcm.
Lái xe điều khiển rẽ trái qua đường.
Đúng lúc này xe tải cẩu.
mang biển kiểm soát năm mươi một d năm mươi nghìn chín trăm hai mươi bốn
Lưu thông hướng ngược lại.
Lao đến đâm trúng xe khách.
Đẩy đi một đoạn dài.
Lực đâm mạnh khiến xe khách.
Bị bể kính chắn gió, thủng lỗ lớn.
Trên thân xe hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã đến hiện trường xử lý.
Và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa.
Tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Khương Văn Hùng.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Hoàng Minh.
Huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Nguyễn Văn Chối.
Sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Thượng 1.
Xã Thái Mỹ, huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Và đối tượng Phạm Minh Cường.
Sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại O 5 khu B.
Thị trấn Hậu Nghĩa, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Cao 1m60, mắt một mí.
Da ngăm đen.
Tất cả các đối tượng.
Vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.